Ngày 4 tháng 1, đoàn công tác của huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế đã sang thăm và tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho nhân dân cụm bản Xê Sát, huyện Ca Lừm, nước bạn Lào.
Tại buổi tặng quà cho nhân dân bản Xê Sáp, lãnh đạo huyện A Lưới và đồn biên phòng Nhâm, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao 46 suất quà cùng 200 cây giống tặng bà con dân bản Xê Sáp.
Đây là việc làm thiết thực nhằm chia sẻ với khó khăn, vất vả của bà con nước bạn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, qua đó thắt chặt tình đoàn kết đặc biệt Việt Lào, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Vì cuộc sống của bà con bản Lào so với bà con của chúng ta thì vẫn ở cái mức độ sau hơn, khó khăn hơn nhiều.
Và qua đó thì cũng muốn là động viên bà con thực hiện tốt.
Cái quy chế biên giới, luật biên giới giữa đôi bên và phối kết hợp tốt trong cái công tác bảo vệ an ninh biên giới, bảo vệ an ninh nông thôn dân tộc và cùng nhau hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh việc tặng quà, cán bộ quân y của đồn biên phòng Nhâm đã tổ chức khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho 237 lượt người dân bản Xê Sáp và tuyên truyền cho người dân về cách ăn ở hợp vệ sinh, phòng tránh các bệnh dịch như sốt rét, tả và một số bệnh về đường tiêu hóa.
Hôm nay, nhân dân bản Xê Sáp rất vui mừng khi được nhận những món quà đến từ huyện A Lưới và đồn biên phòng Nhâm. Thay mặt cho nhân dân bản Xê Sáp, tôi xin chân thành cảm ơn.
Qua đây, kính mong lãnh đạo huyện A Lưới, đồn biên phòng Nhâm tiếp tục giúp cho nhân dân bản về những giống cây tốt, vật nuôi, kỹ thuật chăn nuôi để bản phát triển, cùng nhau xây dựng biên giới ngày càng vững mạnh.
Bản Xê Sáp là bản đặc biệt khó khăn của huyện Cà Lừm, nằm sát biên giới với huyện A Lưới.
Trong những năm qua, chính quyền các cấp mà đặc biệt là Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều hoạt động giúp đỡ người dân ở hai bản Xê Sáp và Ca Lô.
Qua đó, góp phần xây dựng biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, hợp tác, cùng phát triển, không ngừng vun đắp mối đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.